Thành phố sống đẹp kỳ này. Là trung tâm du lịch của cả nước, thành phố Hồ Chí Minh có hệ thống cơ sở vật chất và dịch vụ du lịch khá phát triển.
Từ những điểm vui chơi giải trí cho đến khách sạn, nhà hàng.
Người dân thành phố thân thiện, năng động, mến khách.
Thành phố Hồ Chí Minh luôn là địa điểm lý tưởng thu hút lượng lớn du khách hàng năm.
Để thu hút khách du lịch, ngành du lịch tp hcm đang nỗ lực.
Tạo ra các sản phẩm du lịch mới nhằm đa dạng hóa sản phẩm du lịch.
Và yếu tố văn hóa trong các sản phẩm du lịch được xem là yếu tố quyết định.
Tạo nên sự độc đáo, khác biệt để thu hút khách du lịch.
Thành phố Hồ Chí Minh là một cái đô thị Á Đông.
Cái đấy là cái đặc thù rất riêng. Và cái thứ hai nữa là đa sắc màu về văn hóa.
Bởi vì chúng ta cũng có rất là nhiều dân tộc khác nhau đang cư ngụ trên thành phố Hồ Chí Minh này.
Cái thứ hai nữa, thành phố Hồ Chí Minh này là thành phố trẻ.
Là một không gian mở, cái kiến trúc để mà cho chúng ta thưởng ngoạn là đa văn hóa.
Bên cạnh việc tạo ra các sản phẩm du lịch mang đậm bản sắc văn hóa riêng biệt.
Du khách còn được tham gia nhiều chương trình như lễ hội du lịch, lễ hội trái cây.
Ẩm thực món ngon các nước, v v.
Hoặc đến với các địa điểm di tích như Hội trường Thống nhất, Nhà thờ Đức Bà.
Khu du lịch sinh thái biển Cần Giờ, công viên Sài Gòn Safari, địa đạo Củ Chi ở huyện Củ Chi.
Công viên văn hóa lịch sử dân tộc luôn được du khách chọn là điểm đến.
Nơi đây cũng đáp ứng được nhu cầu tìm hiểu về văn hóa, lịch sử.
Và luôn làm hài lòng du khách khi tham quan những nơi này.
Really fascinating for me. Đây là những.
Trải nghiệm hấp dẫn với tôi.
Tôi đã hiểu rất nhiều về Việt Nam, về thành phố Hồ Chí Minh.
Có một thiên nhiên hùng vĩ khiến tôi rất phấn khích.
Bạn nghĩ thế nào về các món ăn hôm nay?
Các món ăn cũng rất ngon.
Chúng thực sự là những món ăn quà vặt.
Tôi rất thích ăn cay.
Chúng khiến tôi cảm nhận rất châu Á. And I feel the Asia.
Bạn thấy cảnh đẹp thế nào?
Cảnh vật tất cả rất đẹp.
Tôi có thể cảm nhận thiên nhiên, thư giãn.
Cảnh vật thực sự rất đẹp.
Nhiều du khách muốn đến Việt Nam, thành phố Hồ Chí Minh chỉ để được một lần trải nghiệm cảm giác thú vị.
Ngồi lắc lư trên chiếc xích lô để bác tài xế xích lô đạp chậm chậm đi tham quan phố phường thành phố.
Dưới những tán lá khẽ đông đưa hát vang cùng tia nắng vàng.
Vừa hít thở không khí bên ngoài thoáng mát, có thể dễ dàng dừng lại bất cứ đâu.
Để chụp những tấm ảnh làm kỷ niệm chuyến đi.
Đã để lại những ấn tượng thú vị trong lòng du khách nước ngoài.
Tôi thấy ở Sài Gòn có nhiều cảnh đẹp và di tích lịch sử.
Nổi tiếng như Dinh Độc Lập, Địa đạo Củ Chi, Bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Và tôi rất thích du lịch trải nghiệm bằng loại hình xích lô như thế này.
Người Việt thân thiện, hào phóng và mến khách. Tôi rất thích du lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và tôi thích thú, hài lòng với du lịch bằng xích lô như thế này.
Vẻ đẹp về đêm của Sài Gòn cũng là thời gian mà du khách thích thú nhất.
Bởi lẽ nơi đây có những hoạt động vui chơi, những khu ẩm thực lại rộn ràng và tấp nập hơn hẳn.
Và chỉ có về đêm mới có.
Những ngọn đèn với.
Đủ màu sắc lung linh được thắp lên, khác hẳn với cuộc sống hối hả của ban ngày.
Về đêm Sài Gòn dường như chậm lại.
Đêm Sài Gòn tỉnh nhưng không lặng, trên các con phố vẫn tấp nập người qua lại.
Các cửa hiệu, quán cà phê, quán ăn vẫn sáng đèn để phục vụ du khách.
Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh về đêm đầy sự quyến rũ.
Lần đầu tiên đến Sài Gòn và được cảm nhận cuộc sống Sài Gòn khi về đêm.
Ông Thomas người Hà Lan đã có những cảm nhận về Sài Gòn.
Lần đầu tiên tôi tới Việt Nam, tôi đến Hà Nội được 3 ngày.
Và tôi ở Sài Gòn được 4 ngày rồi.
Tôi đã đi nhiều nơi, nhưng khi tới Sài Gòn thì tôi thấy nơi đây thật tuyệt.
Người dân nơi đây rất thân thiện, hòa đồng và vui vẻ.
Đặc biệt là nơi đây có nhiều món ăn ngon, nhiều điểm vui chơi thú vị.
Sài Gòn được mệnh danh là thành phố không ngủ, với nhiều địa điểm vui chơi, hoạt động về đêm.
Và không ai không biết đến những địa điểm như phố Bùi Viện, Hồ Con Rùa.
Với không gian thoáng mát, xe cộ về đêm cũng thưa thớt.
Ngồi bên trên tượng đài giữa hồ Con Rùa.
Dường như được chiêm ngưỡng ở một góc nhỏ của Sài Gòn.
Về đêm, Sài Gòn luôn rực rỡ bởi những ánh đèn màu.
Cuộc sống người dân Sài Gòn được tô điểm bởi nhiều màu sắc khác nhau.
Sài Gòn về đêm rất vui, rất nhộn nhịp, thật là lung linh và náo nhiệt.
Nếu như du khách muốn đi trải nghiệm đến với vùng nông thôn của thành phố bằng đường sông.
Thì đã có các chuyến tàu thủy phục vụ giúp du khách ngắm nhìn được vẻ đẹp ven sông Sài Gòn.
Dọc theo sông Sài Gòn, các tour du lịch sông nước sẽ đưa khách đi xuyên qua trung tâm.
Ngắm nhìn dáng vẻ hiện đại của thành phố, rồi vòng sang hướng Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Tham quan khám phá cuộc sống sông nước của dân cư Nam Bộ.
Trước khi tới với rừng ngập mặn Cần Giờ cùng các khu bảo tồn chim dơi.
Du khách có cơ hội đắm mình vào cuộc sống hoang dã của thiên nhiên.
Chia sẻ với người dân nơi đây những nụ cười của cuộc sống, tìm hiểu những truyền thống lịch sử.
Cũng như thưởng thức những sản vật của địa phương.
Đó cũng là kết quả đặc biệt, độc đáo của những nhà thiết kế tour trên sông nước. Đi tour đặc biệt là đường sông thì nó hoàn toàn khác biệt với lại đi tour đường bộ. Cái mà mình nhìn thấy là những cái cảnh, hai cái mặt phản chiếu của thành phố, giống như là cái cảnh đồng quê từ phía sông. Mình không đi thẳng từ Sài Gòn đi ra Cần Giờ.
Cần Giuộc thì cái hướng nó rất là đẹp, tại vì đi ngang qua cái rạch đó, hai bên là cây đước đó, xong rồi xuyên qua rạch đó là mình đi về lại sông Sài Gòn và mình về lại Sài Gòn.
Có nghĩa là mình đi đến Cần Giờ một hướng và mình đi về một hướng.
Nếu ai muốn khám phá vùng sinh thái nước mặn Cần Giờ thì đã có nhiều hình thức hấp dẫn như câu cá sấu.
Thăm khu chiến trường rừng Sác, khu bảo tồn sinh thái, v v.
Để du khách có thể hiểu thêm về rừng sinh thái nước mặn của Việt Nam.
Mục đích chính của chúng tôi ở đây là làm sao đó để nâng được cái nhận thức.
Của người dân, nhận thức của du khách khi đến và họ sẽ quảng bá được cái giá trị.
Cái vai trò đặc biệt đó là về cái hệ sinh thái của rừng ngập mặn Cần Giờ.
Du khách sẽ đi len lỏi vào trong rừng này và những cái hệ rễ chăn nước này.
Chúng ta sẽ bắt những con ốc len nó bám ở trên cây rễ của cây đước thì chúng ta sẽ bắt được.
Và đối với những con này, con cá, con ốc này, đó là những cái thực phẩm nó vô cùng là thú vị và hấp dẫn.
Đối với Cần Giờ.
Khi du khách đến đây. Thưa quý vị và các bạn, trong 9 tháng đầu năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh đã đón gần 6 triệu 500 ngàn.
Lượt khách quốc tế đến thành phố.
Doanh thu ước đạt gần 90.000 tỷ đồng, tăng hơn 17% so với năm 2018 và đạt gần 70% kế hoạch năm 2019.
Các nước trong khối ASEAN, Mỹ, Nhật, Hàn Quốc, Trung Quốc, Úc, Pháp, v.v.
Có lượng khách đến tp hcm nhiều nhất.
Khách nội địa đến thành phố hơn 20 triệu lượt người, đạt hơn.
Hơn 50% mục tiêu đề ra trong năm 2019.
Để thu hút du khách, ngành du lịch thành phố đã tập trung đẩy mạnh xây dựng, đổi mới nhiều loại hình du lịch.
Nâng cao chất lượng các dịch vụ du lịch, đáp ứng nhu cầu của du khách khi đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, nội dung chương trình Thành phố Sống Đẹp kỳ này đến đây là kết thúc.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình kỳ sau.
Xin kính chào tạm biệt.